Nhân dịp dự lễ giao quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè 2019 tại tỉnh Bắc Cạn.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã gặp mặt lãnh đạo chủ chốt của tỉnh.
Trong buổi làm việc, Phó Thủ tướng đã nghe các báo cáo và nắm bắt tình hình chính trị xã hội, kinh tế của tỉnh Bắc Kạn trong thời gian qua.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Hòa Bình đề nghị tỉnh tiếp tục tổ chức thực hiện có hiệu quả các chương trình.
Nghị quyết của Chính phủ, tập trung chỉ đạo xử lý khoanh vùng dập dịch tả lợn châu Phi, phát triển mạnh lâm nghiệp gắn với công nghiệp chế biến.
Nông nghiệp công nghệ cao, tỉnh tập trung thực hiện tốt công tác chuẩn bị đại hội đảng các cấp, quan tâm cải thiện đời sống đồng bào dân tộc thiểu số.
Đấu tranh ngăn chặn xử lý nghiêm các loại tội phạm.
Tỉnh Bắc Cạn kiến nghị chính phủ chỉ đạo thắt chặt quản lý việc nhập khẩu các mặt hàng gỗ rán.
Tránh ảnh hưởng đến sản xuất và tiêu thụ sản phẩm của các công ty trong nước.
Đồng thời kiến nghị chính phủ sớm chỉ đạo ban hành hướng dẫn cụ thể để giải quyết chế độ chính sách cho các cán bộ dôi dư của các thôn xã thuộc diện sáp nhập theo nghị quyết số 37 của Trung ương.